Lễ hội cầu ngư làng Thái Dương Hạ tại Thừa Thiên Huế đã tồn tại hơn 500 năm nay.
Để tỏ lòng nhớ ơn vị khai canh gia làng Thai Dương là ông Trương Quý Công.
Nhờ có ông mà người dân nơi đây biết đến nghề đánh cá và giao thương buôn bán.
Theo truyền thống 3 năm một lần, lễ hội cầu ngư làng Thái Dương Hạ được tổ chức với nhiều trò diễn.
Trên cạn như múa hát truyền thống, đoàn tàu ra khơi đánh cá, cảnh buôn bán.
Đã tái hiện sinh động và hấp dẫn cuộc sống lao động, đời sống văn hóa của ngư dân ven biển tỉnh Thừa Thiên Huế. Trước là tạ ơn thần linh, sau cho dân đua hát sướng, đua bơi, làm trò, trước tạ ơn thần linh, sau nữa để cho dân chúng ăn chơi giải trí, chuẩn bị sức lực cho.
Lễ hội cầu ngư lần này cũng là dịp để phát huy, gìn giữ những giá trị văn hóa truyền thống.
Của người dân làng Thái Dương Hạ.
Nhiều hoạt động như lễ cầu an, lễ tránh tế, lễ tưởng niệm và lễ cầu ngư.
Với mong muốn cầu trời yên biển lặng, ước vọng mùa tôm cá bội thu.
Nhiều người con xa quê được trở về tại đình làng và chứng kiến những trò diễn mang đậm nét quê hương.
Không khỏi xúc động và vui mừng.
Lớn lên trong mảnh đất của làng thì hàng năm hoặc là 3 năm đạo lễ, chúng tôi luôn luôn hưởng ứng là con chiến dịch của làng để là về đây xây dựng là coi như là làng một ngày càng phong phú hơn. Lễ hội cầu ngư làng Thái Dương Hạ được các nhà chuyên môn đánh giá.
Là một lễ hội văn hóa lớn có tính độc đáo, hấp dẫn và có truyền thống lâu đời mang tầm quốc gia.
Sau các trò diễn sướng là lễ hội sông nước đua ghe truyền thống khá sôi nổi.
Trên phá Tam Giang, thu hút đông đảo người dân địa phương và du khách đến xem.